Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức lễ ra mắt nền tảng khai phá dữ liệu Viettel Data Mining Platform.
Đây là nền tảng khai phá dữ liệu đầu tiên được phát triển bởi người Việt cho các doanh nghiệp tại Việt Nam.
Viettel Data Mining Platform được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel với mục đích giúp chính quyền và doanh nghiệp ra quyết định thông qua việc thấu hiểu dữ liệu của chính mình.
Viettel Data Mining Platform cung cấp nền tảng để xây dựng các báo cáo quản trị doanh nghiệp theo thời gian thực.
Giúp tối ưu hóa thời gian và nguồn lực thay cho việc phải tổng hợp thông tin thủ công từ nhiều nguồn khác nhau.
Giúp tăng 30% năng suất của nhân viên trong việc trích xuất thông tin và làm báo cáo.
Nền tảng ứng dụng các công nghệ tiên tiến trên thế giới như là công nghệ xử lý dữ liệu lớn, công nghệ tổng hợp dữ liệu mạng xã hội để làm giàu dữ liệu cho doanh nghiệp.
Công nghệ xử lý ngôn ngữ tự nhiên tiếng Việt hay công nghệ khai phá dữ liệu.